Hôm nay, Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết nghi can Nguyễn Thị Vân, 52 tuổi, ngụ tại tỉnh Bến Tre, hung thủ đâm thấu sọ cháu bé 11 ngày tuổi khi nằm điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long, được chẩn đoán là mắc bệnh tâm thần.
Theo kết quả của Viện Pháp y Tâm thần Trung ương, phân viện phía Nam cho thấy, trong thời điểm gây án, nghi can này mất năng lực nhận thức và điều khiển hành vi, hiện đang điều trị bắt buộc tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 2 Đồng Nai.
Trước đó vào chiều ngày 7 tháng 8, nghi can trên đến phòng bệnh số 10, khoa sản Bệnh viện Đa khoa Vĩnh Long móc tiền cho nhiều sản phụ, nói làm từ thiện và ngủ lại phòng bệnh.
Đến gần sáng, nghi can được xác định là dùng dao đâm thấu sọ cháu bé 11 ngày tuổi, con của sản phụ Võ Thị Hồng Duyên.
Ngày 10 tháng 8, Công an tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Vân về hành vi giết người.
Trong quá trình điều tra, phát hiện bị can có dấu hiệu tâm thần nên cơ quan công an làm các thủ tục trưng cầu giám định tâm thần và đưa đi chữa trị theo quy định.